Xeo Trường, sinh năm 1992, trú tại huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang và đối tượng Bàn Văn Xuân, sinh năm 2000, trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên. Còn đây là Phan Nguyễn Tuấn Kiệt, Phạm Thị Thái Trân.
xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo